Sáng nay 17 tháng 12 theo giờ địa phương tại Naypyidaw, lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại dinh Tổng thống Myanmar.
Tổng thống Myanmar Win Myint chủ trì lễ đón.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã được tổ chức trọng thể với nghi thức cao nhất.
Dành cho chuyến thăm chính thức của người đứng đầu chính phủ.
Trong chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Myanmar, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có cuộc hội kiến.
Với Tổng thống Win Myint, hội đàm với cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi để trao đổi.
Về những biện pháp làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác truyền thống và chứng kiến ký kết.
Một số văn kiện hợp tác giữa Việt Nam Myanmar.
Hai nước có gần 45 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Kể từ khi nâng cấp lên quan hệ đối tác hợp tác toàn diện, quan hệ hai nước Việt Nam Myanmar.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ trên tất cả các mặt, đem lại nhiều lợi ích cho nhân dân hai nước.
Cùng với quan hệ chính trị ngày càng được mở rộng đến tất cả các cấp, các bộ, ngành.
Lòng tin giữa chính phủ và nhân dân hai nước ngày càng được tăng cường.